Tại Phủ Chủ tịch, phát biểu trong buổi tiếp Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh tình cảm tốt đẹp, sự ủng hộ quý báu mà hai bên dành cho nhau trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển ở mỗi nước ngày nay, là cơ sở vững chắc để tăng cường gắn kết chặt chẽ hơn giữa Việt Nam và Sri Lanka trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Ranil Wickremesinghe sang thăm chính thức Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa quan trọng của chuyến thăm, thể hiện sự coi trọng của cá nhân Thủ tướng và chính phủ Sri Lanka đối với mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với Việt Nam.
Bày tỏ sự đồng tình và đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai thủ tướng cùng những thỏa thuận quan trọng đã đạt được trong dịp này.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng những nội dung và định hướng mà Thủ tướng hai nước đã thảo luận có ý nghĩa.
Quan trọng, tạo động lực và cơ hội hợp tác mới, đưa quan hệ Việt Nam Sri Lanka phát triển mạnh mẽ hơn.
Tương xứng với tiềm năng hợp tác và quyết tâm của lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Sri Lanka ủng hộ Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Ủng hộ ứng cử viên của Việt Nam vào vị trí Tổng Giám đốc UNESCO nhiệm kỳ 2000.
Chủ tịch nước cũng khẳng định Việt Nam hoan nghênh và khuyến khích Sri Lanka.
Tăng cường hợp tác cụ thể và thiết thực với ASEAN, góp phần thúc đẩy hợp tác giữa ASEAN và Hiệp hội Hợp tác khu vực Nam Á.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi tới Tổng thống Sri Lanka Maithripala Sirisena lời hỏi thăm sức khỏe và trân trọng mời Tổng thống sang thăm Việt Nam.
Thông báo về kết quả của hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Ranil Wickremesinghe cho biết.
Hai bên đã nhất trí cần đẩy mạnh hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại trên nền tảng quan hệ chính trị vững chắc hiện có.
Đồng thời hai bên cũng thỏa thuận về việc tăng cường quan hệ giao lưu nhân dân trên nền tảng hai nước có nhiều nét tương đồng về văn hóa.
Về tình hình khu vực và quốc tế, Thủ tướng Ranil Wickremesinghe khẳng định với mong muốn đẩy mạnh hoạt động giao thương với các khu vực.
Sri Lanka ủng hộ môi trường hàng hải ổn định, cam kết mạnh mẽ đối với một môi trường hàng hải theo Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982.
Và sẵn sàng đóng góp vào những sáng kiến đảm bảo tự do hàng hải ở khu vực.
Thủ tướng Ranil Wickremesinghe chuyển tới Chủ tịch nước Trần Đại Quang lời chào trân trọng, lời chúc mừng từ Tổng thống Maithripala Sirisena.